Dệt nên triều đại là dự án tái hiện nghi lễ và trang phục cung đình của Đại Việt thời đầu Lê Sơ, thế kỷ thứ 15.
Đây là dự án của Trung tâm Văn hóa Việt Nam vừa được ra mắt công chúng tại Hà Nội.
Đây là dự án đầu tay của ba người bạn trẻ đang sinh sống và làm việc tại Australia.
Dự án được thực hiện dưới dạng phỏng dựng 12 bộ trang phục cung đình Việt Nam thế kỷ 15.
Và tái hiện một phần lễ sắc phong Hoàng Thái Hậu triều Lê Sơ.
Để dựng lại những bộ trang phục cổ này, các thành viên của Vietnam Center đã nghiên cứu từ sách khảo cứu, tư liệu, tượng, tranh cổ.
Với những hiện vật không được các bảo tàng trưng bày, họ đã quan sát ảnh trên internet để vẽ lại.
Sau đó các họa sĩ, nhà nghiên cứu sẽ đối chiếu với sản phẩm cùng thời với các nước có cùng nền văn hóa để đưa ra phỏng đoán về kích thước, chi tiết.
Với mong muốn giới thiệu tới công chúng những tinh túy của văn hóa cổ truyền của Việt Nam.
Dự án đã nhận được sự ủng hộ rất lớn từ đại sứ Tôn Nữ Thị Ninh.
Đạo diễn Nguyễn Hoàng Điệp, nhà nghiên cứu văn hóa Trần Quang Đức.
phần mà công chúng quan tâm nhất chính là tái hiện lễ sách phong hoàng thái hậu chiều lê sơ
theo việt nam center phần này được thực hiện dựa trên ghi chép về lễ sách phong hoàng thái hậu trong lịch chiều hiến trương loại trí của phan huy chú

nguồn kinh phí ban đầu mà việt nam center hoạt động là từ tiền túi của các cá nhân trong việt nam center
Huy Chú. Trong tác phẩm đó, ông đã miêu tả rất rõ ràng về các nhân vật chính và từng hoạt động của nghi lễ. Nguồn kinh phí ban đầu mà Vietnam Center hoạt động là từ tiền túi của các cá nhân ở trong Vietnam Center. Nhưng mà chúng tôi.
Rất là hy vọng rằng là cái sản phẩm đầu tiên này mà chúng tôi dồn rất là nhiều tâm huyết vào để mà xây dựng sẽ giúp chúng tôi nói lên được cái tấm lòng của mình.
Và nói lên được cái sự nghiêm túc của mình trong vấn đề nghiên cứu và đưa lịch sử đến với cả đông đảo công chúng.
Để mọi người biết rằng Vietnam Center là những bạn trẻ nhưng sống rất là có trách nhiệm.
Có trách nhiệm với cả cuộc sống hiện tại và có trách nhiệm với cả lịch sử của cha ông.
Dự án Dệt nên triều đại sẽ được Việt Nam Center giới thiệu tại Australia vào tháng 2 năm 2018.
Và tương lai mong muốn mang văn.
Việt Nam giới thiệu ra với bà con kiều bào, khán giả quốc tế theo những cách thức mà trung tâm LSP.
Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc hay Viện Goethe đang thực hiện.